Xảy ra nhiều tác động và hệ lụy đối với hoạt động kinh tế xã hội và đời sống của người dân. Do vậy, Thường trực Ủy ban đề nghị Thường vụ Quốc hội xem xét báo cáo Quốc hội chưa thông qua dự thảo luật đất đai sửa đổi tại kỳ họp 6 đang diễn ra. Liên quan đến đề xuất này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng dự án luật đất đai sửa đổi trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 đã được các cơ quan của Quốc hội và Chính phủ tiếp thu nhiều vấn đề cụ thể.
Đến thời điểm này, chất lượng dự án luật đã được nâng lên một bước rõ rệt. Tuy nhiên vẫn còn 22 nội dung có các phương án khác nhau cần xin ý kiến.
Do đó, Chủ tịch Quốc hội đồng tình với đề xuất của Thường trực Ủy ban Kinh tế của Quốc hội. Bây giờ chỉ còn lại là một số cái nội dung mà còn hai phương án, rất ít thôi, 3 4 việc gì đấy. Nhưng mà Ủy ban Kinh tế đến nay thì vẫn chưa có trình ý kiến quan điểm mà chỉ xin.
Kiến thường vụ Quốc hội. Thì chúng tôi đề nghị là lần này ấy, chúng ta sẽ trình ra Quốc hội theo phương án làm sao đó mà thu hẹp tối đa những vấn đề khác biệt.
Rút lại đi những cái gì mà được một phương án thì coi như cơ bản là để trình Quốc hội cái phương án đấy thôi.
Còn lại là những cái gì mà còn có khác nhau thì chúng ta tập trung lập luận ưu điểm, nhược điểm rồi cũng phải dần dần để làm sáng tỏ cái quan điểm để chúng ta đề xuất lựa chọn phương án nào.
Ủy ban thường vụ Quốc hội và Chính phủ cũng đã đồng tình.
Nhất trí là và Quốc hội cũng đã đồng tình là theo hướng là sẽ chuyển sang kỳ họp thứ gần nhất để thông qua, chưa thông qua tại kỳ họp này.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật quản lý, bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật nhà ở sửa đổi và dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Cũng trong sáng nay, tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi hội đàm với Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore Tiêu Chí Hiền.
Cùng dự có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Đại sứ Singapore tại Việt Nam Jaya Ratnam và đại diện lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ thuộc hai bộ.
Chuyến thăm này có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh hai nước Việt Nam và Singapore kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 10 năm quan hệ đối tác chiến lược.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Singapore tiếp tục được duy trì và phát triển trên nhiều lĩnh vực như trao đổi đoàn các cấp.
Đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, chuyển đổi số và xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đáng chú ý, trong lĩnh vực an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, hai bên đã tích cực phối hợp, triển khai có hiệu quả các hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng, xây dựng, hoàn thành các văn bản quy phạm pháp luật trong lĩnh vực an ninh mạng, đàm phán ký kết bản ghi nhớ về hợp tác an ninh mạng, phòng chống tội phạm mạng và bảo vệ dữ liệu cá nhân giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Truyền thông và Thông tin Singapore ký ngày 17 tháng 10 năm 2022 tại Hà Nội. Để thúc đẩy mối quan hệ hợp tác.
Giữa hai bên đi vào chiều sâu, hiệu quả hơn nữa, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Tiêu Chí Hiền thống nhất hai bên tiếp tục nghiên cứu xây dựng, đàm phán, tiến tới ký kết các văn bản pháp lý về dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù, tương trợ tư pháp về hình sự, hợp tác trong lĩnh vực chuyển đổi số và xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia về dân cư giữa Bộ Công an Việt Nam và Văn phòng Thủ tướng Singapore.
Đồng thời, hai bên cũng đã thống nhất trao đổi đoàn công tác trên các lĩnh vực an ninh mạng, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, quản lý hành chính, căn cước công dân, an ninh phi truyền thống. Qua đó nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, đặc biệt là duy trì hòa bình, ổn định và hợp tác ở khu vực, giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình và trên cơ sở luật pháp quốc tế, tăng cường đoàn kết thống nhất xây dựng một ASEAN tự cường, thịnh vượng và phát huy vai trò trung tâm.
Là trong các vấn đề khu vực. Vào chiều ngày 15 tháng 11 tại Bình Định, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, trưởng đoàn kiểm tra số 2 của Ban Chỉ đạo, chủ trì hội nghị công bố dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra tại Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe đại diện thường trực đoàn kiểm tra số 2 công bố dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định, tham gia thảo luận để hoàn thiện báo cáo.
Trên cơ sở đó, đoàn kiểm tra đã và đang tiếp tục hướng dẫn, đôn đốc, kiểm tra việc thực hiện, khắc phục sơ hở, bất cập, khoảng trống về cơ chế chính sách, pháp luật trong các lĩnh vực này, không để phát sinh tham nhũng tiêu cực.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, trưởng đoàn kiểm tra số 2, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, đánh giá cao những kết quả trong phát triển kinh tế của tỉnh Bình Định.
Đời sống nhân dân được nâng cao, tình hình an ninh trật tự được giữ vững.
Qua công tác kiểm tra sẽ giúp ban chỉ đạo và các cơ quan chức năng có cái nhìn tổng quát, toàn diện hơn về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Từ đó chỉ ra nguyên nhân, đề ra giải pháp khắc phục những hạn chế khó khăn, vướng mắc nhằm nâng cao hiệu quả công tác, thể chế hóa chủ trương, chính sách của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành pháp luật của nhà nước.
Thưa quý vị, lịch sử anh hùng vẻ vang và sự lớn mạnh trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng luôn gắn liền với những cống hiến lao động sáng tạo của các thế hệ nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục trong Công an Nhân dân.
Khẳng định này được Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại buổi gặp mặt kỷ niệm 41 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm 1982, 20 tháng 11 năm 2023 do Bộ Công an tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Cùng dự buổi gặp mặt có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, đại diện các ban bộ ngành trung ương, các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý giáo dục trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Trải qua hơn 78 năm xây dựng và phát triển, cùng với những thành tích, kết quả đạt được trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đã có bước phát triển mới, đạt được nhiều thành tựu quan trọng, chất lượng giáo dục không ngừng được nâng cao, đáp ứng tốt yêu cầu đòi hỏi của công tác công an trong tình hình mới.
Đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục trong công an không ngừng phát triển.
Tính đến tháng 9 năm 2023, các cơ sở đào tạo trong Công an Nhân dân.
Có tổng số hơn 3.250 nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục, trong đó có hơn 700 tiến sĩ và gần 2.100 thạc sĩ.
Nhà giáo nhân dân, 165 nhà giáo ưu tú, 13 giáo sư, 136 phó giáo sư, hơn 830 nhà giáo có chức danh cao cấp.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận, trân trọng cảm ơn và biểu dương những nỗ lực đóng góp tích cực có hiệu quả.
Của các thế hệ nhà giáo đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo ngành công an.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các học viện, nhà trường phải tiếp tục quán triệt, thực hiện quyết liệt đồng bộ các giải pháp đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo trong Công an Nhân dân.
Chú trọng xây dựng phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng, đảm bảo về chất lượng.
Đây là vấn đề đầu tiên, tiên quyết, là khâu then chốt trong chiến lược phát triển và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.
Tập trung chuẩn hóa đội ngũ cán bộ, giảng viên, trong đó chú ý đến phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống và trình độ năng lực công tác chuyên môn.
Đáp ứng quy mô đào tạo của các học viện, nhà trường Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị mỗi thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý giáo dục trong Công an Nhân dân.
Cần ý thức sâu sắc hơn nữa về trách nhiệm và vinh dự, tự hào, vừa là người thầy, người sĩ quan công an nhân dân.
Không ngừng học tập nâng cao trình độ, trau dồi tri thức, kiến thức và kinh nghiệm.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng luôn giữ vững lập trường tư tưởng chính trị.
Là tấm gương sáng về đạo đức, lối sống, nhân cách, lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Không ngừng nghiên cứu sáng tạo, tiếp tục là những người truyền lửa cho các thế hệ học viên.
Đóng góp tích cực hơn nữa cho sự nghiệp đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng.